Lợi dụng sự mê tín dị đoan để chiếm đoạt tài sản, Ngô Quang Duy, 30 tuổi và Nguyễn Thị Tuyết Loan, 50 tuổi đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, khoảng tháng 6 năm 2021, lợi dụng sự mê tín dị đoan của bị hại trong việc chữa bệnh cho anh trai bị hại.
Duy đã cùng Loan theo dệt, tự dựng lên nhiều câu chuyện không có thật để lấy tiền của bị hại qua việc thực hiện các nghi thức cúng làm phép như lên đèn.
Mạng đổi mạng, cúng âm binh nhằm chiếm đoạt của bị hại số tiền 2,5 tỷ đồng sử dụng tiêu xài cá nhân.